Đoạn đường dài hơn 30 mét sạt lở tại khu vực quốc lộ 91 đoạn qua ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, làm cho sụp hoàn toàn tuyến quốc lộ xuống sông Hậu.
Đáng lo ngại hơn, sạt lở đã sát vào khu vực dân cư phía trong quốc lộ 91, khiến cho người dân vô cùng lo lắng. 11 hộ dân đã phải rời khỏi nhà của mình.
Đây là những hình ảnh mới nhất vừa bị sạt lở làm đứt tuyến quốc lộ 91 đoạn qua xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đến sáng sớm hôm nay, một đoạn đường quốc lộ 91 dài hơn 30 mét tiếp tục bị đổ sụp xuống sông, mất hoàn toàn tuyến quốc lộ cũ qua khu vực này.
Để bảo đảm an toàn cho người dân ở khu vực nguy hiểm, Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú đã vận động 11 hộ dân trong vùng nguy hiểm tạm thời di rời đến nhà người quen ở khu vực an toàn.
Khuyến cáo bà con tuyệt đối không được ngủ lại trong nhà nhằm bảo đảm an toàn, đồng thời cắt cử lực lượng túc trực 24 trên 24 giờ tại hai chốt ở khu vực sạt lở.
Theo dự báo, tình hình sạt lở trên tuyến quốc lộ 91 ven sông Hậu qua tỉnh An Giang còn tiếp tục diễn biến phức tạp và nguy hiểm trong thời gian tới.